các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Viện Nhi đồng 2, Bệnh viện Nguyễn Trãi, Bệnh viện Gia Liễu truyền máu huyết học, Bệnh viện Đa khoa khu vực Thủ Đức, Bệnh viện Nguyễn Tri Phương, Bệnh viện Bình Dân, Bệnh viện Tai Mũi Họng, Bệnh viện Phạm Ngọc Thạch, Bệnh viện Nhân Ái, Bệnh viện Y học Cổ truyền và Viện Tim Thành phố Hồ Chí Minh để triển khai công tác thu dung điều trị bệnh nhân COVID-19 tại Bệnh viện Dã chiến số 16. Được biết, Bệnh viện Dã chiến số 16 là bệnh viện 3 tầng có quy mô 2.000 giường bệnh, trong đó có 150 giường hồi sức. Hiện đang điều trị cho 200 bệnh nhân, trong đó có 80 bệnh nhân nặng. Về nhân lực, hiện Bệnh viện Dã chiến số 16 chưa có đến 200 bác sĩ, nhân viên y tế thuộc Bệnh viện Nhân dân Gia Định 144 người và Bệnh viện Hùng Vương là 45 người.
Bắt đầu từ ngày hôm nay, ngành y tế tp hcm sẽ huy động thêm 390 người tới từ 16 bệnh viện nói trên.
Mỗi bệnh viện cử từ 15 đến 60 người, gồm bác sĩ và điều dưỡng, tới bệnh viện giã chiến số 16.
Trong đợt giảm bớt các bệnh viện giã chiến vừa rồi, tp hcm đã giữ lại 3 bệnh viện 3 tầng điều trị và hồi sức tích cực.
Covid mười chín, bao gồm bệnh viện giã chiến số 13, số 14 và số 16.
Ngoài ra, Bệnh viện Giã chiến đa tầng Tân Bình đã đi vào hoạt động trong giai đoạn chống dịch mới của tp hcm để kịp thời phân luồng, tiếp nhận và điều trị F.
Xin được chuyển sang những tin tức có liên quan đến diễn biến dịch tại thành phố Hồ Chí Minh.
Mới đây, Thành phố Hồ Chí Minh đã có nhiều thay đổi quan trọng trong hướng dẫn chăm sóc F0 cách ly tại nhà.
Chúng ta cùng tóm những điểm chính ngay sau đây.
Cụ thể, theo hướng dẫn.
F là người mắc COVID-19, F mới có kết quả xét nghiệm RT-PCR hoặc test nhanh dương tính, đủ hai điều kiện cách ly tại nhà.
Không triệu chứng hoặc triệu chứng lâm sàng ở mức độ nhẹ, không có suy hô hấp, tức SpO2 lớn hơn hoặc bằng 96% khi thở, khi trời, nhịp thở bằng hoặc dưới 20 lần một phút.
F cách ly tại nhà có độ tuổi từ 1 đến 50 tuổi, không có bệnh nền, không đang mang thai, không béo phì.
đối với những trường hợp không thoả mạng
Những trường hợp không thỏa mãn điều kiện này vẫn có thể xem xét cách ly tại nhà nếu có bệnh nền ổn định, đảm bảo tiêm đủ hai mũi vaccine hoặc sau 14 ngày kể từ ngày tiêm mũi vaccine COVID-19 đầu tiên.
F có khả năng tự chăm sóc bản thân như ăn uống, tắm giặt, giặt rửa, vệ sinh, biết cách đo thân nhiệt, có khả năng tự dùng thuốc theo đơn của các bác sĩ, có khả năng liên lạc với nhân viên y tế để được theo dõi giám sát và khi có tình trạng cấp cứu.
Trường hợp F là trẻ em hoặc người không tự chăm sóc cá nhân được.
Thì cần phải có người hỗ trợ chăm sóc.
Trong gia đình không có người thuộc nhóm nguy cơ, người cao tuổi, có bệnh nền, béo phì hay có thai.
Những điều F cần làm khi cách ly tại nhà đó là không bi quan, giữ tâm lý luôn thoải mái.
Khi gặp khó khăn, liên hệ với nhân viên y tế để được tư vấn từ xa.
Khai báo y tế mỗi ngày ít nhất một lần hoặc khi có triệu chứng bất thường qua ứng dụng y tế HCM hoặc qua phiếu tự theo dõi sức khỏe.
Trước diễn biến căng thẳng của đại dịch cũng như vấn đề trên đề cập trong báo cáo rà soát các nội dung dự án phát triển giao thông xanh ở thành phố Hồ Chí Minh.
Dự án xe buýt BRT số 1 vừa được Sở Giao thông Vận tải gửi Ủy ban Nhân dân thành phố.
Sở Giao thông Vận tải kiến nghị tạm hoãn thực hiện tuyến buýt nhanh số 1 ở thành phố Hồ Chí Minh cho đến khi đồng bộ các công trình kết nối nhằm đảm bảo hiệu quả của dự án.